Thời học sinh, sinh viên có dấu hiệu vi phạm pháp luật. Năm 2020 là năm diễn ra Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Chính vì vậy, việc thực hiện quy chế phối hợp giữa Công an quận Bắc Từ Liêm và các trường học viện, đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp nhằm đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn cần phải tiếp tục đẩy mạnh và phát huy hơn nữa, nhất là những mặt mạnh đã đạt được. Bên cạnh đó là khắc phục những tồn tại, đặc biệt là cần trao đổi kịp thời, đầy đủ, chính xác các thông tin toàn diện mọi mặt. Trọng tâm là những thông tin liên quan đến đảm bảo chính trị nội bộ, bí mật nhà nước nhằm thực hiện tốt nhất đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Khi rời ghế nhà trường, trước mắt các bạn sinh viên sẽ là những cơ hội và thách thức. Thế nhưng, với những kiến thức đã học được, với những điều hiểu biết về pháp luật được trang bị, tin rằng những chủ nhân tương lai của đất nước sẽ đủ tinh thần, nghị lực, tránh xa được những cám dỗ, không vi phạm pháp luật để đóng góp sức mình vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Hơn 1 tấn hàng không rõ nguồn gốc tập kết trên phố Linh Đường, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa bị đội quản lý thị trường số 15 Cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp với đội số 5 Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành
Hơn một tấn hàng trong đó có 440 kg thịt ngỗng sông khói cấp đông và hơn 600 kg bánh kẹo có nhãn ghi chữ Trung Quốc, giá trị tổng lô hàng khoảng 50 triệu đồng.
Số hàng hóa này do Mai Văn Trưởng sinh năm 1981, trú tại tỉnh Nam Định, gom từ các tỉnh biên giới về tập kết tại Hà Nội để phân phối bán lẻ ra các cơ sở kinh doanh và hàng ăn.
Thời điểm phát hiện, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các đối tượng thì dùng nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh chống lại các lực lượng chức năng để tuồn hàng lậu qua biên giới.
Tại tỉnh Hà Tĩnh thì lực lượng công an, biên phòng và hải quan đã phối hợp để đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc nghiêm trọng.
Hơn 600 kg pháo nổ được phát hiện tại huyện Cẩm Xuyên.
Tại cửa khẩu Cầu Treo cũng thu giữ gần 200 kg pháo, thu 600 kg ma túy đá tại khu vực giáp ranh Hà Tĩnh, Nghệ An.
Và hàng trăm vụ vận chuyển hàng lậu, hàng cấm đã được các lực lượng công an, hải quan, biên phòng tỉnh Hà Tĩnh liên tục bắt giữ trong thời gian qua.
Cận Tết luôn là thời điểm nóng với cuộc chiến chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán năm.
Thì dự báo là tình hình hoạt động của buôn lậu, gian lận thương mại, hàng cấm và các loại tội phạm khác, đặc biệt là tội phạm ma túy sẽ diễn biến phức tạp hơn.
Do cái đặc điểm tình hình của địa bàn Hà Tĩnh là tương đối phức tạp trên hai tuyến biên giới do cái địa hình hiểm trở.
Thứ hai là hoạt động của thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm trên tuyến hai tuyến biên giới là hoạt động rất tinh vi và các dùng các.
Cộng đồng người Việt ở Nhật. Rồi em vào chỗ thành viên, là vào đó thì có thành viên tất cả giống như kiểu ai tham gia nhóm thì có ở đó.
Thì em vào trang cá nhân, em vào trang cá nhân của từng người. Thì trong trang cá nhân thì em bấm vào phần giới thiệu.
Thì trong phần giới thiệu là sẽ có ngày tháng năm sinh và họ và tên của tên người chủ, còn tài khoản thì có sẵn ở trên link của Facebook.
Thì từ đó thì em sẽ do mật khẩu ở trên đó. Nếu như được thì nó sẽ vào, mà còn không được thì em sẽ bỏ đi và mò người khác ạ.
Sau khi hack Facebook thì em sẽ vào đổi mật khẩu và sau đó thì em sẽ tìm hiểu xem cái cuộc nói chuyện giữa thân nhân gia đình.
Các thứ để mình giả dạng cho giống người ở bên chỗ kia. Thì bắt đầu em vào ngồi nói chuyện ạ.
Tự dưng có một hôm thì là buổi sáng đấy thì không sử.
Gì đến điện thoại cả. Thì là đến trưa thì là có một vài người bạn gọi điện đến và họ bảo rằng là tôi cần gì tiền mà lại thấy báo chuyển khoản.
Lúc bấy giờ mới nghĩ ra là à thôi chết rồi, vì là cái này là cái vấn đề mất tài khoản rất là nhiều trên Facebook ấy.
Thì khi mà mở Facebook ra thì cái tài khoản mình đang bị khóa, không thể vào được.
Thế thì là cũng hỏi thông báo cảnh báo với cả mọi người là cái số tài khoản của tôi là hiện giờ là tôi không vào được. Và.
Người đấy là người mạo danh.
Trong cái khoảng thời gian từ sáng đến trưa thôi mà đã có một vài người bạn của tôi là đã chuyển khoản cho họ rồi và coi như là mất một cái số tiền rất là lớn.
Bạn bè trên Facebook của tôi có nhắn tin hỏi vay tôi số tiền là 30 triệu. Do chủ quan và nghĩ đó là bạn của mình nên đã lập tức chuyển tiền cho bạn với số tiền là 30 triệu.
Nhưng sau khi liên lạc với bạn qua điện thoại thì tôi mới phát hiện ra là tài khoản của bạn đã bị hack.
Qua đây thì tôi cũng mong các bạn hãy chú ý.
Cảnh giác với các hiện tượng lừa đảo trên Facebook, nhắn tin hỏi mượn tiền.
Về thủ đoạn hoạt động lừa đảo trên mạng internet ấy, thì từ thực tiễn đấu tranh các vụ án và thông qua các công an các địa phương báo về báo cáo.
Có thể xác định là các đối tượng người nước ngoài là câu kết với các đối tượng người Việt Nam sử dụng điện thoại thông minh, máy tính.
Chiếm đoạt được cái quyền sử dụng Facebook.
Nhắn tin cho rất nhiều người trong nhóm bạn của cái người có quyền sử dụng cái trang mạng xã hội đó và đề nghị là vay tiền hoặc là chuyển tiền giúp đến các cái số tài khoản khác nhau.
Sau khi là người bị hại là đã chuyển tiền thì mới liên hệ lại với chính chủ của người quản lý cái Zalo, Facebook đó thì mới biết là bị lừa đảo thì mới bắt đầu có đơn tố giác.
Thưa quý vị, qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thì lực lượng công an nhận thấy các đối tượng thường sử dụng hai phương thức để hack tài khoản Facebook của người dùng.
Thứ nhất là chúng hack Facebook bằng cách dò mật khẩu trên mạng, trên trang Facebook cá nhân. Với ai để mật khẩu đơn giản thì sẽ rất dễ bị chúng đánh cắp mật khẩu.
Thứ hai là chúng có thể lập một trang web giả mạo có giao diện giống hệt như là website chính thức của Facebook, rồi dẫn dụ người dùng đăng nhập tài khoản bằng website giả mạo này để đánh cắp thông tin mật khẩu.
Và chúng tôi sẽ làm rõ thủ đoạn này của các đối tượng để mỗi người dùng Facebook nêu cao cảnh giác, không sập bẫy lừa đảo.
Các tài khoản Facebook mà đối tượng lựa chọn để hack thường là tài khoản của những người lớn tuổi, vì những người này thường đặt mật khẩu dễ nhớ, giản đơn.
Hoặc các chủ tài khoản Facebook đang sinh sống tại nước ngoài để khi bị lừa đảo vay tiền nhờ mua đồ, mua thẻ điện thoại, các bị hại sẽ khó liên hệ ngay được.
với chúng tôi sẽ làm dõi thủ đoạn này của các đối tượng để mỗi người dùng facebook nêu cao cảnh giác không sập bẫy lừa đảo

các tài khoản facebook đang sinh sống tại nước ngoài để khi bị lừa đảo mua đồ mua thẻ điện thoại các bị hại sẽ có liên hệ ngay được
Các đối tượng như vậy thì Bộ Công an cảnh báo đến người dùng Facebook cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn nhắn tin vay tiền, nhờ mua đồ, mua thẻ điện thoại trên Facebook, cần gọi điện thoại trực tiếp.
các tài khoản facebook đang sinh sống tại nước ngoài để khi bị lừa đảo mua thẻ điện thoại các bị hại sẽ có liên hệ ngay được